Vào chiều ngày hôm nay, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Điện Biên tổ chức họp báo về tiến độ điều tra làm rõ 5 vụ án vụ việc trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Nội dung được dư luận quan tâm là việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Tuấn Anh, Phó Chủ tịch UBND tp Điện Biên Phủ.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất, quy định tại khoản 3 điều 230 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào hồi 9 giờ sáng cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bắt tạm giam, khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Tuấn Anh.
Tại Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên Phủ và tại nhà riêng tại tổ dân phố 10 phường Mường Thanh.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên, trong quá trình được giao nhiệm vụ chỉ đạo công tác giải phóng mặt bằng.
Và phê duyệt phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án đầu tư xây dựng nâng cấp cảng hàng không Điện Biên.
Nguyễn Tuấn Anh đã chỉ đạo việc lập ký phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ đợt 31 và đợt 66 với diện tích đất bị thu hồi của Công ty Cổ phần Chế biến Nông sản Điện Biên.
Vi phạm các quy định của pháp luật về đất đai, gây thiệt hại hơn 13 tỷ đồng của nhà nước.
Ông Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1977 được bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ từ tháng 10 năm 2018 và hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở đối với Võ Thanh Thời, 33 tuổi.
Trú tại thôn Phước Bình, xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.

hôm nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh quảng ngãi cho biết đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chủ ở đối với võ thanh thời ba mươi ba tuổi trú tại thôn phước bình huyện bình sơn về tội lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân